Đã ra trường, đã chuyển trường và cũng đã nhận lại được tiền đã đầu tư. Tuy nhiên, số phụ huynh nhận lại tiền, số phụ huynh có con đã ra trường được biết chỉ chiếm khoảng 50%. Theo lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, trường Quốc tế Mỹ có trên 1.300 học sinh từ mầm non đến lớp 12. Trường áp dụng nhiều hình thức đóng góp, trong đó có đến 900 học sinh được phụ huynh đóng theo gói đầu tư cho trường vay vốn.
Với số tiền khoảng 4 tỷ đồng để con học trong suốt 12 năm được hoàn trả lại.
Tính trung bình ở thời điểm số học sinh hiện tại.
Tiền phụ huynh cho trường quốc tế Mỹ vay lên đến khoảng 3.600 tỷ đồng.
Không chỉ trường quốc tế Mỹ, tại Thành phố Hồ Chí Minh, thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Có 5 trường ngoài công lập ký hợp đồng đầu tư giáo dục với phụ huynh.
Học trường quốc tế không đồng, học trường quốc tế miễn phí là.
Slogan quảng cáo gắn liền với trường quốc tế Bắc Mỹ.
Khi trường này triển khai gói đầu tư giáo dục nhiều năm nay.
Gần nhất, trường này giới thiệu gói đầu tư tiểu học 5 năm với giá 2,425 tỷ đồng.
Gói trung học 5 năm 3,310 tỷ đồng, gói 7 năm 3,660 tỷ đồng và gói 12 năm là 5,634 tỷ đồng.
Sau khi kết thúc chương trình học, 100% học phí sẽ được hoàn lại tương ứng với từng gói.
Tại trường quốc tế Nam Mỹ có gói đầu tư trị giá 2 tỷ đồng.
Cho chương trình tiếng Anh theo chuẩn Common Core của Mỹ.
Và 2,75 tỷ đồng đối với chương trình tiếng Anh Oxford.
Tham gia gói đầu tư này, phụ huynh không phải lo vấn đề học phí của con suốt 12 năm học.
Và được hoàn trả lại 100% số tiền đầu tư khi hoàn thành chương trình tại trường.
Còn khi tung gói đầu tư nhằm huy động vốn, Trường có ngay khoản tiền lớn để sử dụng.
Với cách này, Trường không bị áp lực trả lãi hàng tháng như vay ngân hàng.
Trả lại tiền trong tương lai khi đồng tiền mất giá hơn.
Chưa kể, việc tung những gói đầu tư này.
Cũng là cách để các trường tạo ra sự hấp dẫn nhằm thu hút thí sinh.
Nhất là khi trường ở xa vị trí trung tâm.
Giải quyết phần nào bài toán khó tuyển sinh trong nhiều năm theo phương thức đóng học phí thông thường.
Mà phía sau việc khó tuyển sinh này.
Nhiều người cảnh báo có thể dấu hiệu về sức khỏe tài chính yếu.
Nợ nần dẫn đến phụ huynh nghi ngờ về tính ổn định lâu dài của trường.
Điển hình như trường quốc tế Mỹ mới tung gói đầu tư hấp dẫn phụ huynh đến thế.
Là người trực tiếp tham gia gói đầu tư giáo dục cho trường quốc tế Mỹ vay vốn.
Một phụ huynh có con học tại trường đánh giá.
Nếu các bên tuân thủ đúng hợp đồng.
Người này cho rằng phụ huynh bỏ ra số tiền không phải quá lớn.
Nhưng con được đảm bảo việc học đến khi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho dù gia đình gặp sự cố hay rủi ro trong làm ăn.
Thì con vẫn được học tại môi trường giáo dục quốc tế.
Mà không phải lo đóng học phí hàng tháng, hàng năm.
Con học xong ra trường thì rút tiền về để con có thể đi du học.
Người này cho hay.
Đến năm 2023, ngay khi ồn ào xảy ra.
Nhiều phụ huynh còn đóng thêm tiền vào trường để trường hoạt động.
Gia đình anh cũng là một trong số đó.
Tiếp tục đóng tiền đồng hành với nhà trường.
Theo các chuyên gia giáo dục.
Việc hợp tác này là một nhu cầu lành mạnh.
Một mô hình hai bên, nhà trường và phụ huynh cùng có lợi.
Tuy nhiên, đi cùng đó cũng có nhiều rủi ro đi kèm.
Không ít phụ huynh sau khi mua gói đầu tư con học giữa chừng.
Phải tìm bán lại khi không phù hợp, không thích nghi được, thay đổi về chỗ ở.
Như trường hợp một vị phụ huynh khác.
Có hai con đang theo học tại trường quốc tế Mỹ Tâm Tư.
Chưa bao giờ gia đình chị rơi vào cảnh khóc dở mếu dở như thế này.
Vài năm trước, vợ chồng chị vét sạch tiền tiết kiệm.
Bán luôn mảnh đất để dành và còn vay mượn thêm bên ngoài.
Để cho Trường vay vốn với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Lãi suất.
Đổi lại, hai con được hỗ trợ học tập.
Đào tạo miễn học phí trong thời gian học chính khóa tại trường.
Theo hợp đồng, Trường sẽ trả lại số tiền vay.
Khi các cháu kết thúc học tại trường hoặc chuyển trường.
Giữa năm 2023, chị như ngồi trên lửa.
Khi nhiều phụ huynh lên tiếng đòi nợ trường.
Có trường hợp phụ huynh đã hoàn tất thủ tục chuyển trường.
Nhưng không được trường hoàn trả tiền đã vay.
Dù đã hứa hẹn nhiều lần.
Thấy bất an, phụ huynh này cũng muốn giúp chuyển trường cho con.
Nhìn tình hình biết không thể rút lại vốn từ trường lúc này.
Chị tính đến phương án giao bán lại gói đầu tư của mình.
Với giá thấp hơn với hy vọng lấy lại được tiền.
Thời điểm đó, như chị, không ít phụ huynh trường quốc tế Mỹ.
Cũng giao bán gói đầu tư vào trường, mong tìm một lối thoát.
Nhiều người vào hỏi thăm dò, nhưng khi đó thông tin phụ huynh đòi nợ trường.
Đã ầm ĩ nên người ta chỉ hỏi chứ không ai xuống tiền.
Đi không được, ở không xong, chị đành ngồi yên để giữ việc học cho con.
Nhưng suốt thời gian qua, việc học của con cũng không thể yên.
Lùm xùm kéo dài trong sự việc nợ nần, giáo viên nghỉ việc hàng loạt.
Học sinh phải nghỉ học gián đoạn, ngồi tự học ở căng tin.
Trước khi phương án phụ huynh tiếp tục đóng tiền để vận hành.
Đến hết năm học được đưa ra.
Còn về phía trường, khi huy động gói đầu tư quá lớn.
Chiếm tỷ lệ 0% tổng số học sinh quá cao có thể dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Khi dùng toàn bộ vốn trong dài hạn đưa vào hết cơ sở vật chất.
Chi phí vận hành mà không có nguồn ngân sách phân bổ cho các chi phí phải trả.
Cho các dịch vụ trong tương lai theo hợp đồng đã cam kết.
Khi đó tình trạng nợ, lỗ sẽ ngày càng lớn.
Kết quả là trong cuộc họp ngày 30 tháng 3.
Trước hàng trăm phụ huynh và đại diện cơ quan quản lý.
Bà Nguyễn Thị Út Em, chủ trường Quốc tế Mỹ thừa nhận trường đã mất khả năng tài chính.
Để tiếp tục vận hành thêm 3 tháng của năm học này.
Trường kêu gọi phụ huynh đóng thêm 125 tỷ đồng.
Là người trong cuộc, nhìn lại vụ việc vừa qua.
Đa số phụ huynh đều nhìn thấy nguy cơ rủi ro trong hình thức đầu tư này.
Tuy nhiên khi đi tham quan trường, phụ huynh thấy trường to đẹp.
Chất lượng đào tạo tốt, nhiều người cho con học xong lấy lại được tiền.
Nên hy vọng cái rủi sẽ chừa mình ra.
Bởi vậy không ít người giờ đang bật khóc khi bán nhà, bán đất.
Vay mượn để đầu tư cho con ăn học theo hình thức cho trường vay tiền.
Và họ đang tự hỏi chuyện gì sẽ xảy ra nếu một ngày bất chợt.
Chủ trường có thông báo mất khả năng tài chính và cần đóng góp thêm tiền tỷ.
Như những gì đang diễn ra tại trường quốc tế Mỹ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm vừa có báo cáo Ủy ban nhân dân Tp hcm.
Về tình hình hoạt động của trường tiểu học, trung học cơ sở.
Và Trung học phổ thông quốc tế Mỹ Việt Nam ngày 4 tháng 4.
Về tình hình hoạt động giáo dục tại trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Ở bậc tiểu học có 49 trên 50 giáo viên nước ngoài đến lớp.
Vắng một giáo viên về nước vì lý do cá nhân.
Có 8 trên 14 giáo viên Việt Nam đến lớp, vắng 6 giáo viên.
Trên 23 trợ giảng đến trường, vắng 14 và 8 trên 11 bảo mẫu làm việc, vắng 3 bận việc nhà.
Tổng số học sinh tiểu học đi học là 439 trên 455 học sinh.
Ở bậc trung học, có 66 trên 79 giáo viên.
Nước ngoài vắng 13, 12 trên 13 giáo viên Việt Nam đến lớp và 80 trên 105 nhân viên đi làm.
Tổng số học sinh trung học đi học lại là 532 trên 716 học sinh.
Theo báo cáo của Phòng Kế hoạch Tài chính Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Tính đến 14 h 30 phút ngày 4 tháng 4.
Tổng số tiền phụ huynh đóng góp cho trường quốc tế Mỹ Việt Nam là hơn 27 tỷ đồng.
Lãnh đạo phòng kế hoạch tài chính, chuyên viên và kế toán của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Đã tham gia rà soát, giám sát thực hiện.
Kế hoạch chi và chi lương, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho giáo viên.
Trợ giảng, nhân viên người nước ngoài, người Việt Nam làm việc tại trường.
Trong ngày 4 tháng 4, tổng chi cho giáo viên, trợ giảng và nhân viên người Việt Nam làm việc tại trường.
Gồm 24 giáo viên, 23 trợ giảng, 305 nhân viên, hơn 3,1 tỷ đồng.
Trước đó ngày 2 tháng 4, tổng các khoản chi trả cho giáo viên nước ngoài.
Và tiền xe buýt, tiền điện nước, thiết bị dạy học.
Chi phí đăng ký khóa học và dự thi IB hơn 15,7 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời lượng của video đến đây cũng đã kết thúc.